Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị vừa có quyết định về việc trích ngân sách 20 tỷ đồng cho các doanh nghiệp thương mại trên địa bàn tạm ứng mua hàng dự trữ, thực hiện bình ổn giá trong dịp Tết Nguyên đán Đinh Dậu năm 2000.
Theo đó, Công ty Cổ phần Tổng Công ty Thương mại Quảng Trị được cấp 10 tỷ đồng, Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Thương mại Dịch vụ Sài Gòn Đông Hà được cấp 10 tỷ đồng để mua hàng hóa dự trữ, thực hiện bình ổn giá trong dịp Tết Nguyên đán 2000.
Các doanh nghiệp phải bình ổn giá các mặt hàng trong thời gian trước và sau Tết, bán hàng bình ổn giá phục vụ nhân dân các địa phương trong tỉnh, nhất là đồng bào miền núi, vùng sâu và vùng xa. Các mặt hàng bình ổn gồm lương thực, thực phẩm tươi sống, thực phẩm công nghệ và một số mặt hàng thiết yếu khác.
Dân tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các doanh nghiệp được tạm ứng thực hiện dự trữ, bình ổn hàng hóa theo chỉ tiêu đăng ký, đảm bảo chất lượng, có giá bán thấp hơn thị trường từ 5 đến 10% và mở các điểm bán hàng thuận lợi phục vụ nhân dân.